ba ngày mỗi người một việc có chị em làm công nhân người làm giáo viên người nội trợ
nhưng đến buổi tập đều trở thành những vận động viên hang say bên trái bóng

Vững như thế nào? Ngày nào cũng vậy, đội bóng chuyền hơi nữ của xã Hải Châu, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định đều duy trì lịch tập luyện đều đặn. Ban ngày, mỗi người một việc, có chị em làm công nhân, người làm giáo viên, người nội trợ. Nhưng đến buổi tập đều trở thành những vận động viên hăng say bên trái bóng. Thứ nhất là rèn luyện về sức khỏe, thứ hai là cái tinh thần đoàn kết. Chị em là sau một ngày lao động rất là mệt mỏi nhưng mà khi mà đi đánh thì gặp nhau thì cười nói, rồi là rất nhiều cái câu chuyện được chia sẻ thì chị em về cảm thấy rất là thoải mái. Phong trào văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao ở xã Hải Châu lâu nay luôn được đông đảo bà con tích cực tham gia hưởng ứng và duy trì.
Đây là truyền thống và cũng là niềm tự hào của người dân Hải Châu. Riêng đối với đơn vị xã Hải Châu chúng tôi là cái nôi của phong trào.

Để thúc đẩy phong trào trong quần chúng nhân dân, huyện Hải Hậu thường xuyên tổ chức các hoạt động văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao nhân các dịp lễ Tết.
Bên cạnh đó, đầu tư hỗ trợ cơ sở vật chất văn hóa cho các khu dân cư, tăng cường bồi dưỡng, nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ cho đội ngũ cán bộ văn hóa thể thao ở cơ sở để đáp ứng nhu cầu hưởng thụ và tham gia sáng tạo văn hóa của người dân. Thực hiện cái phong trào toàn dân xây dựng nông thôn mới bền vững và phát triển thì đoàn.
để thúc đẩy phong trào trong quần chúng nhân dân huyện hải hậu thường xuyên tổ chức các hoạt động văn hóa văn nghệ thể dục thể thao nhân các dịp lễ tết
Hải Hậu luyện tập thể thao thường xuyên, từ người già cho đến người trẻ, ai cũng tích cực tham gia các phong trào.
Hiện nay mỗi xóm, tổ dân phố ở Hải Hậu đều có một câu lạc bộ thể thao với nhiều môn đa dạng như bóng đá, bóng chuyền, cầu lông, bóng bàn và một đội văn nghệ quần chúng sinh hoạt ở nhiều loại hình hát chèo, thơ ca. Chúng tôi xác định là ngay sau khi đạt chuẩn huyện đạt chuẩn nông thôn mới năm 2015 thì vẫn duy trì và tiếp tục phát động cái cuộc vận động toàn dân chung sức xây dựng nông thôn mới bền vững và phát triển. Những cái tiêu chí mềm.

Nào đó người ta hiểu được rằng à đấy là taxi một cách chính thống, không đi lố đường, không giá nó không nhảy.
Chị cho rằng là tốt hơn là cái việc là tôi phải nhớ đến 20 cái hãng taxi ở trong đầu.
Sơn năm cái màu chủ đạo này đầu tiên là loại bỏ xe dù.
Thứ hai, đối với cơ quan quản lý nhà nước.
Chúng ta ứng dụng cái khoa học công nghệ như gắn camera.
Và toàn bộ cái dữ liệu này sẽ đổ về máy chủ của cơ quan quản lý nhà nước.
Khi khách hàng sử dụng một cái phương tiện mà chất lượng phục vụ không tốt.
Chỉ cần phản ánh lên chúng tôi đi vào ngày này, giờ này, tại cung đường này.
Với bất kỳ một cơ quan chức năng nào, không cần phải gọi cho cái hãng taxi đó nữa.
Theo các chuyên gia, tuy dự thảo sẽ giúp cơ quan quản lý nhà nước kiểm soát được chất lượng của taxi truyền thống.
Song lại vô tình triệt tiêu thương hiệu của các doanh nghiệp taxi đã được xây dựng hơn 20 năm qua.
Từ màu sơn, logo và tem phù hiệu đã góp phần quan trọng trong việc tạo thị phần vận chuyển hành khách của từng hãng.
Khi một cái hãng taxi người ta đã, nhân dân đã quen với khung.
Riêng thì logo mà quen cả với màu sơn của xe.
Đấy thì cái đấy nó có ảnh hưởng với người ta.
Trong cái điều kiện quản lý bây giờ, chúng ta nên phối hợp giữa cái công nghệ 4.0 này.
Với này cái công nghệ mà chúng ta quản lý xe taxi bằng trực quan.
Để chúng ta quản lý thì tốt hơn.
Thay vì chúng ta bây giờ cứ mải mê mãi đi vào quy định.
Lúc nào cũng chỉ quy định về trực quan.
Lúc nào chỉ vì logo và màu sơn.
Tôi nghĩ rằng là cũng không cần thiết.
Hiện nay, Hà Nội có khoảng 19.000 xe taxi truyền thống.
Và 4.000 xe taxi tỉnh khác đang hoạt động.
Cùng với đó là xe công nghệ lên đến 30.000 phương tiện.
Và tổng số phương tiện đang hoạt động tại Hà Nội lên đến hơn 50.000 xe.
Theo dự thảo quản lý phân vùng hoạt động, toàn bộ taxi Hà Nội sẽ được chia thành hai vùng.
Vùng 1 là các quận nội thành.
Vùng 2 là các huyện thị xã.
Theo các chuyên gia, hoạt động vận tải là sự liên thông giữa các vùng miền.
Việc cấm taxi vùng này đón khách ở vùng kia.
Không khác gì ngăn sông cấm chợ, triệt tiêu lợi ích của người dân.
Chúng ta phải tạo ra sự cạnh tranh bình đẳng.
Và cái vô hình chúng ta quản lý như thế.
Đã biến Hà Nội thành hai tỉnh, hai thành phố.
Một thành phố là thuộc cái quận ngoại thành và một thành phố thuộc nội thành.
Bởi vì mục đích cho người các nước người ta biến màu sơn.
Để người ta quản lý các thành phố.
Bây giờ chúng ta lại coi như là.
Biến màu lung tung thì không được.
Mà khi đó trong Hà Nội này cùng một màu.
Mà để bảo coi như là cái xe ở vùng này thì không được sang vùng kia.
Thì lấy cái gì để không sai?
Câu chuyện khoác đồng phục cho taxi đã được đề xuất từ lâu.
Nhưng đều gây ra phản ứng của dư luận.
Vì nhiều điểm chưa phù hợp với thực tiễn và thói quen đi lại của người dân.
Mục tiêu của quản lý dịch vụ.
Cốt lõi là phải hướng tới lợi ích của khách hàng.
Chứ không phải là màu sơn và phân vùng.